Các cơ quan chức năng huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ cháy lớn trên đường Trần Hưng Đạo sau chợ Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ 12 kiosk tại đây nhưng không gây thiệt hại về người.
Nhận được tin báo cháy, Công an huyện Đức Trọng đã huy động hai xe chữa cháy cùng một xe chữa cháy chuyên dùng của sân bay Liên Khương đến hiện trường để dập lửa và khống chế ngọn lửa lây lan sang dãy phố bên cạnh.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, ngọn lửa được khống chế và dập tắt.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và các cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ hỏa hoạn.